Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho người khuyết tật là một trong những chính sách an sinh xã hội mang ý nghĩa rất nhân văn.
Không những giúp người khuyết tật có thêm thu nhập, mà qua đó còn tạo nên tinh thần lạc quan, vươn lên và giúp người khuyết tật hòa nhập với sự phát triển chung của xã hội.
Để làm được điều này, ngoài sự nỗ lực của chính những người khuyết tật, còn có sự chung tay, góp sức của các cấp chính quyền và toàn thể xã hội.
Đây cũng chính là chủ đề mà chúng tôi muốn đề cập trong chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Nhưng trước hết, mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại tin tức nổi bật trong tuần qua.
Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Bảo hiểm xã hội thành phố tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp và chính quyền thành phố.
Nhằm tháo gỡ khó khăn về trích nộp bảo hiểm xã hội và giải quyết các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của cộng đồng doanh nghiệp thành phố.
Tại buổi đối thoại, lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Tp Hcm phổ biến quy định của pháp luật và giải đáp những vướng mắc của các đơn vị, doanh nghiệp.
Trong vấn đề giải quyết bảo hiểm xã hội cho người lao động, đồng thời triển khai và hướng dẫn một số nghiệp vụ liên quan đến công tác thu, sổ thẻ, chế độ bảo hiểm xã hội, khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Những quy định thay đổi về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp từ ngày 1 tháng 1 2020.
Giới thiệu về các quy trình, chức năng thực hiện hồ sơ dịch vụ công và việc sử dụng thẻ bảo hiểm y tế điện tử trên VSSID, tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc của đơn vị trong việc triển khai cài đặt và đăng ký VSSID cho người lao động.
Đây cũng là dịp để các doanh nghiệp nêu lên những kiến nghị còn vướng mắc trực tiếp với lãnh đạo Bảo hiểm xã hội thành phố, qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động kinh doanh, chăm lo tốt quyền và nghĩa vụ của người lao động tại đơn vị mình.
Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố nhu cầu lao động của thành phố trong quý 2.
Theo đó, thành phố cần khoảng 75.400 đến 77.100 lao động.
Trong đó, nhu cầu nhân lực 4 ngành công nghiệp trọng yếu cần khoảng 12.300 đến 12.500 vị trí, chiếm 16,8% so với tổng nhu cầu.
Cụ thể, ngành điện tử công nghệ thông tin chiếm 6,42%, cơ khí chiếm 4,59%, chế biến tinh lương thực thực phẩm.
Chiếm 3,08%, hóa dược cao su chiếm 2,7.
Nhu cầu nhân lực ở 9 ngành dịch vụ chủ yếu cần khoảng 49.300 đến 50.400 vị trí.
Trong đó ngành thương mại chiếm 22,82%, dịch vụ thông tin tư vấn, khoa học công nghệ chiếm 12.
Nhu cầu nhân lực ở lao động qua đào tạo chiếm 86,41% tổng nhu cầu nhân lực.
Trong đó, trình độ đại học trở lên chiếm 24,9%, cao đẳng chiếm 17,63%, trung cấp chiếm 25,9%.
Sơ cấp chiếm 18,7%.
Với chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca, Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên, sinh viên lần thứ 10 năm 2014.
Có 80 đoàn nghệ thuật quần chúng của các đơn vị trong và ngoài quân đội tham gia.
Và dự kiến sẽ diễn ra tại 3 khu vực với hơn 3.000 diễn viên tham gia.
Ở khu vực miền Nam có 24 đoàn nghệ thuật quần chúng trong quân đội, công an nhân dân, thanh niên và sinh viên.
với gần một diễn viên tham gia
Diễn viên tham gia biểu diễn các tác phẩm ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc và quân đội nhân dân Việt Nam, tình đoàn kết quân dân, đoàn kết quốc tế.
Hình tượng người chiến sĩ hôm nay.
Liên hoan là cơ hội để các cơ quan, đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu, học hỏi, rút kinh nghiệm.
Đề ra phương hướng nâng cao chất lượng phong trào văn hóa văn nghệ quần chúng của đơn vị mình trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy tình đoàn kết quân dân, tăng cường sức mạnh tổng hợp của các lực lượng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp cho người khuyết tật và trẻ mồ côi Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đón nhận, nuôi dạy và truyền nghề hoàn toàn miễn phí.
Cho hàng ngàn trẻ khuyết tật khắp cả nước.
Với sự dìu dắt tâm huyết của thầy cô, nơi đây đã thực sự trở thành mái ấm của những trẻ thiệt thòi, bất hạnh.
Tranh sơn dầu, đồ thủ công ghép gỗ, hoa đất, đây là những sản phẩm được làm ra bởi bàn tay khéo léo.
Của các em khuyết tật và khiếm thị ở Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp cho người khuyết tật và trẻ mồ côi, thành phố Hồ Chí Minh.
Được bày bán tại triển lãm từ thiện với chủ đề.
Vòng tay nhân ái được tổ chức tại khách sạn Kim Đô, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Với những sản phẩm thủ công do chính tay các em thực hiện.
Sẽ mang lại giá trị tinh thần và vật chất cho người sử dụng.
Và đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ các nhà hảo tâm.
Giúp các em học viên có thêm động lực để tiếp tục học tập và rèn luyện, hòa nhập cộng đồng.
Khi tôi xem những cái bức tranh của các em vẽ và độ màu.
Rồi cho tới các cái tác phẩm hoa đất sét thì tôi thấy rằng là các em ấy.
Bị khuyết tật nhưng mà cái tâm hồn của các em ấy rất là mở rộng.
Và cái tài hoa của em ấy là như tôi làm không được.
Các em vẽ rất là hay, cái nét cũng đặc biệt lắm.
Mình mua cái tấm tranh về đồng quê á, em về em treo trong nhà, em nhớ Việt Nam á.
Con rất là cảm ơn các cô chú anh chị ở đây đã cho tụi con có dịp lên đây.
Để tụi con được trưng bày cái sản phẩm của tụi con ạ.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp cho người khuyết tật và trẻ em mồ côi.
Đang có những cái sản phẩm rất là thú vị và đặc biệt là có những cái sản phẩm mà cái nhu cầu thị trường.
Không chỉ là khách hàng nội địa mà khách quốc tế mà cũng sẽ có nhu cầu mua.
Nhưng mà bên trung tâm thì họ bị một cái khó khăn là về vấn đề đầu ra của sản phẩm.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái hoạt động của trung tâm.
Vì vậy nên là khách sạn muốn đóng góp vào một cái phần trách nhiệm cho trung tâm là giúp cho trung tâm có được cái nguồn.
Giới thiệu sản phẩm đầu ra để tạo thêm một cái động lực cũng như là cái nguồn ổn định về thu nhập khi các bạn tạo ra các cái sản phẩm.
Trung tâm Giáo dục dạy nghề cho người khuyết tật và trẻ mồ côi tp Hcm.
Là đơn vị dạy nghề tư thục, hoạt động không vì lợi nhuận, trực thuộc Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Tp Hcm.
Có chức năng hướng nghiệp, dạy nghề và giới thiệu việc làm cho người khuyết tật và trẻ mồ côi ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Các học viên vào đây được định hướng nghề nghiệp phù hợp để phát huy khả năng và sở trường của mình.
Học viên khuyết tật được trung tâm hỗ trợ tài liệu học tập và nguyên vật liệu thực hành trong thời gian học nghề.
Đến với trung tâm, các em được ăn ở nội trú miễn phí.
Sau khi hoàn thành khóa học, trung tâm sẽ giới thiệu cho các học viên việc làm tại các cơ sở, doanh nghiệp có uy tín trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận.
Tùy vào thể trạng của các em, trung tâm mở 12 cơ sở đào tạo nghề.
Hoa đất sét.
Massage cho người khiếm thị.
May công nghiệp.
Sửa điện thoại di động.
Tin học văn phòng.
Tranh ghép gỗ.
Mỗi năm trung tâm dạy khoảng 200 đến 300 em học sinh khuyết tật.
Để đảm bảo cho cái việc thầy trò ở trung tâm có thể làm việc và học tập được.
Thì nó có cái đơn vị, cái chi hội từ thiện ở Nhân Hòa.
Ở xã Sơn Nguyễn.
Môn là cung cấp cho trung tâm của thầy trò của chúng tôi là hàng ngày.
Một ngày như vậy là hai lượt.
Buổi sáng như vậy là một lượt và buổi chiều là một lượt để đến nhận cơm và canh.
Tập đoàn Ngoại ngữ Dương Minh của thành phố hỗ trợ cho mình một tuần như vậy là 30 kg thịt heo hoặc thịt gà.
Công ty nông sản thực phẩm ở chợ đầu mối hàng tuần cũng cung cấp cho chúng tôi rau củ quả.
Về kinh phí để mà mở lớp, ngoài cái hội bổ trợ tài trợ thì là mình vận động thêm các cái nguồn khác.
Để mua nguyên vật liệu cho các em thực hành.
Để mình trả lương cho thầy cô giáo.
Để sửa chữa các nhà vệ sinh cho các em này.
Để trang bị thêm quạt nè, trang bị thêm bàn ăn nè.
Dạy nghề cho người khuyết tật hết sức khó khăn.
Đòi hỏi người giáo viên phải có sự tỉ mỉ, khéo léo vì người khuyết tật khó học nghề.
Do đó, mỗi giáo viên càng phải có tấm lòng yêu thương học sinh.
Sự bao dung, nhẫn nại và hy sinh rất nhiều thì mới có thể bám trụ với công việc.
Nhìn thấy các em tiến bộ dần dần.
Ngày càng có ý chí nỗ lực học tập, tích cực tham gia phong trào.
Sống vui tươi, khỏe mạnh là động lực để thầy cô ở đây gắn bó với nghề.
Ở trong này cái đối tượng khuyết tật nó gồm có ba dạng phổ biến nhất.
Cái thứ nhất là khiếm thị, thứ hai là khiếm thính.
Thứ ba là thiểu năng, thứ bốn là khuyết tật về thân thể.
Qua cái công việc của tôi chọn lựa và tôi phụ trách thì là.
Mỗi riêng mỗi lốt thì thường thì đủ thành phần hết.
Cho nên khi mình lên một chương trình giảng dạy, tôi phải tách ra từng bộ phận bộ phận.
Rồi mỗi thí dụ như bên lĩnh vực của mấy em khiếm thính.
Mình phải học cái cách ra dấu, mình phải học mấy em để mình ra dấu cho mấy em hiểu.
Cái kế tiếp là sao? Kiên trì. Cứ dạy đi không được thì mai dạy, dạy không được.
Mốt giải cuối cùng mấy em làm hàng rất là đẹp.
Cái đối tượng thứ hai là thiểu năng.
Mấy em không có nhận thức được điều gì ngay khi vào lớp học.
Không biết màu vàng, màu đỏ, màu xanh.
Cho nên chi thì cái lúc đó mình mà lại nghĩ cái phương pháp nào để mà em tiếp nhận được.
Thì cái đó là cái phương pháp là sao?
Đôi khi có nhiều lúc dạy ba mấy em học ABC một tháng trời không nhận được, không thuộc được.
Thì cái lĩnh vực mình dạy nghề như thế này thì phải có thời gian, có kiên trì.
Nhưng mà tôi nghĩ cái chuyện đó tôi làm thành công chẳng qua là hợp tác giữa hai bên.
Mấy em kiên trì, tôi kiên nhẫn thì là tốt thôi.
Nó duy trì tay cũng mười mấy năm rồi.
Còn đối tượng thứ ba là những em khuyết tật thân thể.
Mấy em có cái đầu rất là thông minh, thông minh.
Tại vì sau này mình gần gũi mình mới hiểu nó có những cái tâm trạng mà gia đình chưa chắc đã hiểu.
Nên vô đây mấy em tự tin.

có một lối đi
Như thế là bây giờ cứ duy trì như thế.
Tôi hy vọng rằng là tôi cũng sẽ đào tạo cho mấy em trong này thay thế tôi.
Tại vì tôi cũng lớn tuổi với là thời gian công tác mình nó nhiều quá rồi.
Thì bây giờ trước mắt là tôi còn khỏe ngày nào thì tôi sẽ.

Với các học viên ở trung tâm, các thầy giáo, cô giáo như người cha, người mẹ.
Là điểm tựa tinh thần, mang đến sự vui tươi, phấn khởi cho các em sau những giờ học chính khóa.
Em ở quê thì em rất là ngại tiếp xúc.
Hầu như là em không tiếp xúc với ai luôn.
Em chỉ ở nhà, quanh quẩn ở nhà thôi.
Xong rồi tình cờ em biết được trung tâm này thì em lên đây em học.
Thầy cô ở đây rất là thương tụi em.

ở đây thì em cũng được rất là nhiều bạn bè ở đây cũng quần cảnh với mình
Được rất là nhiều bạn bè ở đây cùng hoàn cảnh với mình.
Cho nên từ đó thì em tự tin hơn, em không còn tự ti nữa.
Em cũng giao tiếp được với mọi người ở bên ngoài.
Người bình thường học vẽ tranh đã khó, người khuyết tật học thì còn khó hơn nhiều lần.
Do đó đòi hỏi sự nhẫn nại.
Nỗ lực gấp nhiều lần so với người học bình thường.
Thầy Nguyễn Văn Hoàng đã có cách riêng của mình.
Để khuyến khích các em say mê với bộ môn hội họa.
Hy vọng với sự cố gắng, nỗ lực của các em.
Sau này ra trường có thêm cái nghề để nuôi sống bản thân.
Tùy theo cái khiếm khuyết của mấy em.
Có những cái em khiếm khuyết về cái cơ thể vận động.
Nhưng mà cái đầu óc mấy em có thể tiếp thu được.
Để thành một cái nghề.
Mấy em học thì mình sẽ tập trung bồi dưỡng cho các em.
Có một cái nghề vững chắc để sau này.
Các em có thể tự kiếm sống được.
Bằng những gì các em đã học ở trung tâm.
Còn những cái bạn mà vừa bị khiếm khuyết về cơ thể.
Vừa bị khiếm khuyết về cái trí óc.
Thì mình vẫn cho mấy em vẽ.
Nhưng mà trong quá trình mấy em vẽ.
Tuy là nó nguệch ngoạc, nó không ra gì hết.
Nhưng mà mấy em ngồi mấy em cảm thấy.
Mấy em vui.
Thì đó cũng là một cái cách để mà giúp đỡ mấy em.
Thoát được cái mặc cảm về cái thể trạng của các em.
Tương lai của em á, nếu mà em có ra trường á.
Là em tự về em mở một cái phòng tranh nhỏ nhỏ thôi.
Về nhà định mở một cái phòng tranh nhỏ.
Để con có thể được treo lên.

Cho mọi người ta đến.
biết tranh của ta
Kiến thức.
Tình của con.
Các học viên có nhận thức khá tốt.
Và có am hiểu về vi tính, công nghệ thông tin.
Thì được trung tâm bố trí cho học lớp cắt laser.
Sản xuất các sản phẩm móc khóa.
Quà lưu niệm.
Cách lập bản đồ các loại vật liệu.
Thiết kế tạo ra các mẫu cho đồ nội thất.
Vật lưu niệm cá nhân.
Và cách vận hành máy laser.
Thông qua máy tính chế độ khắc.
Cắt bằng tia laser thông minh.
Như là bạn bị tật tay.
Thì mình sẽ chỉ theo cái hướng.
Làm sao bác vừa tốt được luyện được cơ tay.
Cho các bạn đó.
Vừa luyện được trí não.
Và là các bản vẽ đơn giản như là.
Làm móc khóa hộp quà.
Rồi là làm.
Tranh, đồng hồ.
Rồi còn các bạn khiếm thính thì em sẽ tả.
Bằng tay. Ở đây thì các cái bài dạy.
Sẽ khác với đặc biệt hơn với lại.
Người bình thường. Thường thường người bình thường thì học.
Khoảng tầm 6 tháng đến một năm là.
Rồi, còn các bạn ở đây thì học 2 đến 3 năm.
Mới có thể thạo được nghề.
Em có tìm.
Hiểu mấy cái lớp khác nhưng mà.
Em thấy cái lớp này nó phù hợp với.
Dạng khuyết tật của em hơn.
Em cũng có thể.
Mình tự sáng tạo theo cái sở thích.
Cái riêng của bản thân.
Mình được học.
Thực hành trên máy vi tính.
Thầy cô đối xử với.
Thầy lúc nào cũng quan tâm.
Chia sẻ giúp các bạn khuyết tật.
Lớp học làm neo làm móng của cô.
Lâm Thị Thúy An mới được mở hơn một năm.
Nhưng các bạn đăng ký học môn này.
Khá đông, chủ yếu là các bạn.
Khiếm thính, yêu thích nghệ thuật.
Nhưng có đôi bàn tay khéo léo, tỉ mỉ.
Lại vô cùng nhẫn nại, chịu khó.
Để cắt, mài, vẽ.
Tạo ra những bộ móng đa dạng.
Về mẫu mã và màu sắc.
Thưa các em, cô An dùng.
Tất cả tâm huyết dạy cho học trò của mình.
Từ cách pha màu, vẽ.
Các hình cơ bản đến nâng cao.
Trên những bộ móng, khuyến khích các em.
Tự sáng tạo thiết kế theo.
Ý tưởng riêng của các em. Đồng thời.
Luôn trăn trở tìm đầu ra cho.
Sản phẩm của học viên mình.
Dạy cho mấy bạn học cắt da.
Sơn, sơn thường, sơn treo.
Rồi cho mấy bạn học vẽ.
Và mình học thêm.
Cái kỹ thuật mới nữa là.
Kỹ thuật đắp treo hiện tại bây giờ.
Thì em đang cái định hướng là muốn.
Mấy bạn sau này sẽ làm cái nail box.
Để mình đi bán á, tại vì cái đó hiện tại.
Bây giờ ở bên ngoài rất là.
Thịnh hành luôn, những cái giới trẻ rất là thích.
Ở đây mấy bạn có thể ngồi làm.
Rồi mình đem sản phẩm ra ngoài mình bán.
Hoặc là mình đăng trên những cái.
Shopee hoặc là TikTok gì đó.
Mình bán cho mấy bạn vẫn ok lắm.
Với sự nỗ lực của thầy trò trung tâm.
Trong những năm qua đã tạo ra.
Được rất nhiều người khuyết tật.
Có công ăn việc làm ổn định.
Một số sản phẩm của các bạn đã được.
Rất nhiều khách hàng yêu thích, đặt mua.
Nhiều sản phẩm khác của học viên.
Cũng có đầu ra tốt như tác phẩm.
Tranh ghép gỗ được xuất khẩu đi.
Châu Á, châu Âu, sản phẩm.
Của lớp Kim Hoàng cũng được xuất khẩu đi.
Trung tâm cũng làm việc với các doanh nghiệp.
Xưởng sản xuất để bảo đảm học viên.
Tốt nghiệp có việc làm ngay.
Hiện nay chúng tôi đang khó khăn cái chỗ là.
Tạo những cái.
Trung tâm thực hành, những cái xưởng.
May, những cái xưởng vẽ.
Để sau khi các em học nghề.
Thì các em mới có cái điều kiện qua.
Bên cái trung tâm thực hành đó để các em thực hành.
Và nhà nước giúp cho các cái.
Hợp đồng gia công.
Về may mặc, về vẽ, về.
Tranh ghép gỗ vân vân để các em nó có làm.
Thì nó mới có thu nhập.
Thì nó có động lực học tập.
Trong năm 2024 thì.
Tôi cũng đang phối hợp với lại các cái.
Mà có cái điều kiện tổ chức các cái hội nghị.
Những cái hội thảo để tham gia.
Mở một cái gian hàng, mình đem.
Những cái sản phẩm của học viên mình để mình tới mình.
Giới thiệu để các đại biểu.
Mua để ủng hộ, để giúp cho trung tâm.
Rồi chúng tôi lập các cái.
Trang web của trung tâm.
Để mình tổ chức bán hàng online.
Cho trung tâm để có thêm.
Nguồn thu nhập.
Rồi song song đó thì mình cũng phải tổ chức.
Các cái hoạt động chăm lo về mặt tinh thần.
Để giúp cho các em ngoài cái việc học tập.
Cũng có cái tham gia vui chơi cho nó.
Được thoải mái để các em học tập được tốt hơn.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì sau khi nếu được.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Phê duyệt cái giấy phép đăng ký.
Của trung tâm cũng như là cái công tác.
Tuyển sinh của trung tâm mà được phê duyệt.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục là mở các cái lớp.
Như trước đây và cộng thêm một số.
Các cái lớp mới để phát triển trung tâm.
Cái thứ hai nữa là mình tăng cường.
Công tác vận động.
Các cái nguồn lực để mình chăm lo cho các em.
Học viên nó được tốt hơn cũng như là.
Cái việc mà xây dựng.
Để mà mở cho được cái trung tâm thực hành.
Để cho các em có điều kiện để mà.
Thực hành để sau này ra.
Xã hội, ra cộng đồng để các em sống.
Nó hòa nhập với lại.
Cuộc sống của xã hội.
Dẫu thầm lặng, song những con người.
Làm công tác xã hội tại trung tâm.
Giáo dục dạy nghề cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn tự hào.
Hạnh phúc với nghề của mình.
Bởi họ đã và đang.
Ngày càng chăm sóc, giúp đỡ.
Những người yếu thế vươn lên trong cuộc sống.
Họ là chiếc cầu nối đầy yêu thương.
Trách nhiệm giữa cộng đồng xã hội.
Với những mảnh đời cần được.
Giúp đỡ, chở che.
Thưa quý vị, hàng năm nước ta có khoảng 19.
mười chín người khuyết tực được dạy nghề
Tạo việc làm, giới thiệu việc làm.
Cho khoảng trên 20.000 lượt người khuyết tật.
Với tỷ lệ thành công đạt trên 50%.
Khoảng gần 40.000 người khuyết tật.
Được vay vốn Quỹ quốc gia về việc làm.
Với lãi suất ưu đãi.
Với sự quan tâm, đóng góp của toàn xã hội.
Đối với người khuyết tật sẽ tạo cơ hội.
Cho người khuyết tật có cơ hội bình đẳng.
Hòa nhập với cộng đồng.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này đến đây là kết thúc.
Chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các lần phát sóng tiếp theo.